Thưa quý vị, hôm nay Tòa Nhân dân tỉnh Đắk Lắk mở phiên xét xử sơ thẩm đối với 100 bị cáo tham gia tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã ở Đắk Lắk.
Với các tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái pháp luật.
Che giấu tội phạm, căn cứ kết quả điều tra, các cơ quan đã tiến hành tố tụng, đã quyết định đưa ra xét xử lưu động 100 bị cáo.
Trong đó 53 bị cáo bị xét xử về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, 39 bị cáo về tội khủng bố.
Bị cáo về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, một bị cáo về tội che giấu tội phạm.
Quy định tại khoản 1 điều 389 Bộ luật hình sự. Có 6 bị cáo bị xét xử vắng mặt về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân do đang lẩn trốn.
Sau phiên xét xử, Việt Nam sẽ phối hợp với các quốc gia để truy nã 6 bị cáo là Imut Mlo, Isinie, Inien Eya.
Ibut Eban, Y Chanh Bơ Ya, Y Quynh Bơ Đáp đang lưu vong ở nước ngoài về.